Thưa quý vị, về tình hình dịch COVID-19 trên thế giới, thì hiện nay số ca nhiễm vẫn tiếp tục gia tăng trên khắp các quốc gia.
Trong 24 giờ qua, Hàn Quốc được ghi nhận là nước có số ca mắc mới cao nhất với trên 64.000 ca.
Trong khi Nga là quốc gia có số ca tử vong mới cao nhất thế giới với trên 160 ca.
Theo số liệu thống kê của trang mạng Worldometer.info, cập nhật đến sáng 25 tháng 4 giờ Việt Nam.
Tổng số ca mắc bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19 trên toàn cầu đã lên tới 509.
Trong đó tổng cộng 6 242 829 người tử vong.
Các nước ghi nhận trên 461 triệu bệnh nhân được điều trị khỏi.
Số ca đang điều trị tích cực trên 42 triệu ca, trên 42.000 ca hiện trong tình trạng nguy kịch.
Ngày 24 tháng 4, thế giới có 82 quốc gia và vùng lãnh thổ ghi nhận ca COVID-19 mới. 52.
Nước có người tử vong vì căn bệnh này.
So với mấy ngày gần đây, số ca mắc mới và tử vong vì đại dịch đang có xu thế đi ngang.
Trong 24 giờ qua, Hàn Quốc là nước có số ca mắc mới cao nhất với trên 64.000 ca.
Trong khi Nga là quốc gia có số ca tử vong mới cao nhất thế giới với trên 160.000 ca.
Theo thống kê của trang worldometer.info, đến hết ngày 24 tháng 4,
Các nước thuộc Hiệp hội Quốc gia Đông Nam Á ASEAN ghi nhận thêm 201 ca tử vong.
Trong ngày 24 tháng 4, Thái Lan có số ca mắc mới trên 17 ca.
Cao nhất khu vực, trong khi nước này cũng ghi nhận nhiều ca tử vong nhất, 128 ca.